Việt Nam và Liên bang Nga còn rất nhiều triển vọng trong hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư.
Chúng ta cần phải phấn đấu và tăng cường phát triển hơn nữa mối quan hệ này để xứng đáng với tiềm năng của hai bên.
Đó là khẳng định của ông Yuri Trutnev, Phó Thủ tướng Liên bang Nga, đại diện toàn quyền của Tổng thống Liên bang Nga.
Tại vùng Liên bang Viễn Đông trong buổi gặp gỡ các doanh nghiệp Việt Nam Liên bang Nga vừa diễn ra tại Hà Nội.
Cũng tại buổi gặp gỡ, Phó Thủ tướng Liên bang Nga, đại diện toàn quyền của Tổng thống Liên bang Nga.
Tại vùng Liên bang Viễn Đông cho rằng quan hệ kinh tế, thương mại, đầu tư giữa Việt Nam với thị trường Nga nói chung.
Và vùng Viễn Đông nói riêng còn nhiều hạn chế, chưa tương xứng với tiềm năng của các bên là do trở ngại tiếp cận thông tin chưa đầy đủ về nhau.
Để khắc phục, hai bên cần chủ động đưa ra các sáng kiến hợp tác mới, chủ động tham gia vào cơ chế song phương và đa phương.
Để gắn kết và.
Lan tỏa sức mạnh của khu vực đến cộng đồng doanh nghiệp.
Có thể nói Việt Nam và Liên bang Nga có một mối quan hệ hợp tác chiến lược toàn diện và truyền thống lâu đời.
Tuy nhiên vẫn còn rất khiêm tốn trong hợp tác kinh tế thương mại và đầu tư.
Vì vậy mà triển vọng hợp tác trong lĩnh vực này còn rất lớn.
Đối với các doanh nghiệp và các mặt hàng xuất khẩu của Việt Nam.
Chính phủ Liên bang Nga đã có những cơ chế sẵn sàng cho ưu đãi thuế.
Bên cạnh đó, chúng tôi cũng cải thiện minh bạch hóa và đơn giản hóa các thủ tục hành chính.
Để phục vụ cho các dự án đã, đang và sẽ được thực thi.
Đồng thời hỗ trợ cơ sở hạ tầng cho các dự án nhằm giúp các doanh nghiệp.
Các nhà đầu tư có thể giảm được chi phí, giúp các dự án hoạt động hiệu quả hơn.
Trong thời gian qua, hợp tác kinh tế Việt Nga ngày càng được tăng cường với bốn lĩnh vực trụ cột.
Gồm thương mại, đầu tư, dầu khí và năng lượng điện.
Kim ngạch thương mại hai chiều có xu hướng tăng.
Và hình thức hợp tác, đầu tư cũng ngày càng đa dạng.
Đặc biệt, ngày càng có nhiều doanh nghiệp Việt Nam đầu tư sang Nga nhằm tìm kiếm và mở rộng thị trường.
Trong khi đó, các doanh nghiệp Nga cũng đã đầu tư 114 dự án vào Việt Nam.
Với tổng vốn đăng ký 2,08 tỷ đô la Mỹ.
Trong cái hợp tác về thương mại thì hiện nay là Việt Nam đang là cái đối tác lớn nhất của Liên bang Nga.
Tại khu vực ASEAN.
Và hơn thế nữa là trong khu vực châu.
trong hợp tác về thương mại hiện nay việt nam đang là đối tác lớn nhất của liên bang nga tại khu vực asean